Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng ngày 3 tháng 3 năm 1959 và 30 năm ngày Biên phòng toàn dân ngày 3 tháng 3 năm 1989. Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 60 năm qua, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh đã khẳng định được vị trí, vai trò quan trọng trong quản lý, bảo vệ và xây dựng địa bàn vững mạnh, xây dựng cơ sở chính trị gắn với đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Chủ động tham mưu cho thành phố xây dựng thế trận biên phòng toàn dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân và thế trận an ninh nhân dân.
Với những kết quả đạt được, Bộ đội Biên phòng thành phố đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Chúc mừng những kết quả đáng tự hào mà lực lượng bộ đội biên phòng đã đạt được trong 60 năm qua.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn cán bộ, chiến sĩ Bộ đội Biên phòng thành phố tiếp tục thừa kế truyền thống anh hùng của lực lượng, phát huy những thành tích đã đạt được, vượt qua khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh đã vinh dự đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.